Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh khóa 9 khai mạc trọng thể kỳ họp thứ 20 ngày hôm nay, mùng 9 tháng 7.
Kỳ họp thứ 20 diễn ra trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh vừa cùng cả nước thực hiện thành công việc ngăn chặn.
Đẩy lùi dịch COVID-19, để từ đó bước sang giai đoạn bình thường mới.
Bảo đảm triển khai có hiệu quả nhiệm vụ kép vừa phòng chống dịch.
Vừa phục hồi sản xuất kinh doanh và các hoạt động xã hội.
Phát biểu khai mạc, bà Nguyễn Thị Lệ, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh là đô thị đặc biệt, trung tâm kinh tế của cả nước.
Trong trạng thái bình thường mới, nếu thành phố Hồ Chí Minh đi chậm lại.
Thì sẽ tác động trực tiếp đến kết quả tăng trưởng chung của cả nước.
Vì thế thành phố càng nỗ lực quyết tâm nhiều hơn, có bước đột phá về kinh tế, xã hội.
Từ tình hình thực tế, các đại biểu trong kỳ họp sẽ thảo luận.
Góp ý thực hiện qua các giải pháp thiết thực để phục hồi kinh tế.
Ngăn chặn sự phá sản của doanh nghiệp, hỗ trợ doanh nghiệp có bước đi phù hợp.
Hỗ trợ người lao động yên tâm lao động, sản xuất.
Tại kỳ họp, đại biểu sẽ góp ý, thảo luận giải pháp hoàn thành nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
sáu tháng cuối năm hai nghìn hai mươi và giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Trong đó tập trung bàn giải pháp phục hồi kinh tế, phấn đấu đi đầu trong thực hiện nhiệm vụ kép.
Đồng thời xem xét một số tờ trình của Ủy ban Nhân dân thành phố phục vụ phát triển kinh tế, xã hội.
Như điều chỉnh giảm dự toán chi ngân sách năm 2020 của các sở ngành, quận huyện trên địa bàn.
Việc tiếp tục kéo dài chương trình sữa học đường trên địa bàn, v v.
Kỳ họp diễn ra trong 3 ngày, từ 9 đến 11 tháng 7.